Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào cao điểm mùa khô, nắng nóng.
Kèm theo đó là nguy cơ dễ xảy ra cháy nổ và cháy rừng hơn.
Để bảo đảm an toàn, lực lượng chức năng của thành phố đã chủ động tuyên truyền.
Nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy cho người dân, đặc biệt là tại các khu chợ.
Chợ Thiết là một trong những ngôi chợ lâu đời nhất trên địa bàn quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Đa phần tiểu thương ở đây là người Hoa, nên việc thắp nhang, đốt vàng mã khá thường xuyên.
Ban quản lý chợ cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thường xuyên kiểm tra.
Tuyên truyền các hộ kinh doanh nâng cao ý thức trong việc phòng chống cháy nổ.
Ở đây thì thường là điện đùng thì em phải như là kỹ lưỡng một chút xíu.
Trước khi đi về là phải tắt điện và kiểm tra điện trước khi mà để mà đóng cửa về.
Thắp nhang ở chợ là đặc biệt từ đây trở về sau là hạn chế tối đa.
Cái thứ hai nữa là hạn chế tối đa là cái việc đốt vàng mã.
Trong năm 2019, trên địa bàn tp hcm đã tiếp nhận xử lý 342 vụ cháy.
Trong đó trực tiếp cứu được 123 người.
Những ngày đầu năm 2020, trên địa bàn nhiều quận huyện đã liên tiếp xảy ra các vụ cháy.
Gây thiệt hại lớn về tài sản.
Điều này cho thấy hỏa hoạn có thể xảy ra bất cứ khi nào nếu mỗi gia đình không tự ý thức.
Chủ động phòng ngừa ngay từ đầu.
Trong mỗi hộ gia đình chúng ta cũng phải chủ động trang bị.
Các cái phương tiện chữa cháy ban đầu, ví dụ như cái bình chữa cháy, hoặc là hiện nay thì ở thị.
Trường các cái thiết bị thông minh nó rất là nhiều, như cái đầu báo cháy tự động cục bộ đấy, nó rất là.
Rẻ, có mấy trăm nghìn thôi, có thể mình lắp vào để khi mà nó có sự cố thì mình có cái tín hiệu mình.
Phát ra thì mình thoát sớm, đặc biệt là các cái hệ thống điện đấy, thì mình phải kiểm tra cho kỹ.
Bên cạnh tuyên truyền, các lực lượng chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm đối với.
Những trường hợp vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.